Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Đối với Nông Văn Liều, chú tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai và Ngô Thượng Thành, chú tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội vi phạm quy định về quản lý chất vật liệu nổ.
Trong năm 2020, Thành được chi nhánh công nghiệp hóa chất mỏ Bắc Cạn giao làm chỉ huy nổ mìn tại công trường.
Khi đã hết thời hạn hợp đồng nhưng công trình chưa hoàn thiện nên Thành đã giao 13 kg thuốc nổ và 75 kíp nổ điện tử cho Liều.
Để hoàn thành nốt công việc, mặc dù biết rõ liều không được giao sử dụng quản lý vật liệu nổ.
Sau khi sử dụng một phần vật liệu nổ, phần còn lại Liều đã mang đi cất giấu.
Đến sáng ngày 24 tháng 12 năm 2020, Trình Văn Cường và Lý Văn Mạnh lên khu vực cất giấu vật liệu nổ.
Để thu dọn đồ đạc thì xảy ra vụ nổ làm hai người tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nông Văn Liều.
Năm tù về tội tàng trữ trái phép vật liệu nổ, Ngô Thượng Thành 36 tháng tù cho hưởng án treo.
Về tội vi phạm quy định về quản lý vật liệu nổ.
Thời gian thử thách 60 tháng tính từ ngày tuyên án sơ thẩm.